Một vụ hỏa hoạn khác cũng xảy ra vào lúc rạng sáng nay tại số nhà 30.
Khu phố Thượng, phường Khắc Niệm, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh, khiến hai bố con tử vong.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ 46 phút rạng sáng ngày hôm nay, trên địa bàn phường Khắc Niệm đã xảy ra vụ cháy.
Tại một cửa hàng kinh doanh tạp hóa. Ngay sau đó, các lực lượng chức năng gồm cảnh sát phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bắc Ninh, công an thành phố Bắc Ninh, công an phường Khắc Niệm.
Lãnh đạo phường Khắc Niệm đã đến hiện trường chỉ đạo tham gia công tác chữa cháy.
Tuy nhiên do hiện trường gồm nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa lan nhanh ra toàn bộ ngôi nhà và hai nhà xung quanh.
Đến 5 giờ 50 phút, đám cháy được dập tắt, hậu quả hai người đã tử vong, hai người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Các lực lượng chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường, điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ cháy.